Các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có buổi tham vấn trực tuyến với các đối tác ngoại khối.
Bao gồm Ấn Độ, và ghi nhận sự ảnh hưởng tiêu cực của đại dịch COVID-19 tới cuộc sống của nhân dân.
Và xã hội trong khu vực. Các bộ trưởng tái khẳng định cam kết cùng nhau hợp tác nhằm đẩy lùi đại dịch.
Và phát triển, giữ vững sự ổn định của kinh tế vĩ mô. Các bộ trưởng cũng ghi nhận những nỗ lực.
Của hai bên trong quá trình phê chuẩn hiệp định đầu tư giữa ASEAN và Ấn Độ và hy vọng hiệp định này.
Sẽ sớm được phê chuẩn bởi tất cả thành viên của các bên trong thời gian sớm nhất có thể.
Các bộ trưởng tái khẳng định cam kết sẽ rà soát lại Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN Ấn Độ AITIGA.
Sau khi hiệp định ASEP được ký kết nhằm khiến ITIGA dễ áp dụng hơn, đơn giản hơn và thân thiện hơn.
Với cộng đồng doanh nghiệp của hai bên. Đồng thời, hai bên sẽ thành lập ủy ban hỗn hợp nhằm thúc đẩy.
Việc triển khai hiệp định như quy định tại điều 17 của AITIGA.
Các bộ trưởng ghi nhận các hoạt động hợp tác của Hội đồng Kinh doanh ASEAN Ấn Độ trong năm 2015.
Đặc biệt là trong bối cảnh của đại dịch COVID-19. Các hoạt động hợp tác này đã góp phần thúc đẩy.
Mối quan hệ thương mại và đầu tư cũng như giảm bớt các tác động tiêu cực của đại dịch trong thời điểm hiện nay.